Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tới 6 giờ ngày 30 tháng 4, cả nước tiếp tục không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Trong 270 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 30 tháng 4, số ca điều trị khỏi là 219 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS CoV 2 là 37 ca, chiếm 14%.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS cov hai là 10 ca, chiếm 4.
Và số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2 là 4 ca, chiếm 1%.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là ba mươi bốn tám trăm ba mươi sáu
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 316 người, chiếm 1.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 6 700 người, chiếm 19.
Và cách ly tại nhà nơi lưu trú 27.820 người, chiếm 80.